Thị Loan thông đồng dìm giá và trúng đấu giá với giá trị thấp, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 135 tỷ đồng. Sau khi hội ý, hội đồng xét xử thấy vắng mặt nhiều luật sư và cần có thời gian để cho các luật sư và bị cáo cung cấp thêm một số tài liệu chứng cứ nên đã quyết định rời ngày xét xử sang ngày 17 tháng 4.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều nay cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm, với số tiền thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam thành lập các doanh nghiệp núp bóng, sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn, từ đó phối hợp bắt giữ hai đối tượng quốc tịch Ukraine.
Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên.
Do đối tượng Keter Is Roman quốc tịch tại Ukraine cầm đầu, câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại tp Hcm để hoạt động tín dụng đen qua ứng dụng easycash.vn, OnCredit hoặc website oncredit.asia.com.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 usd để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín.
Tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng, bằng với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Đến ngày bị bắt thì các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc, thu 68 máy tính xách tay.
Gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Theo Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông, trong tháng 4 năm 2024.
Bộ Thông tin và Truyền thông tiếp tục đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ cùng hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và tăng cường thanh tra, kiểm soát vấn nạn sử dụng sim giác, cuộc gọi rác nhằm ngăn chặn vấn nạn lừa đảo qua mạng.
Tuy nhiên cũng cảnh báo việc những kẻ lừa đảo.
Sẽ dùng các cuộc gọi của bên thứ ba cũng như các nền tảng mạng xã hội để lừa đảo.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tập trung xử lý mạnh vấn nạn sim rác.
Vì đây là công cụ phục vụ lừa đảo.
Tất cả thuê bao không có đầy đủ thông tin hoặc thông tin không chính xác sẽ bị xóa khỏi hệ thống.
Chỉ tính trong năm 2018, cả nước còn 22 triệu thuê bao không có thông tin đầy đủ.
Nhưng đến năm 2023, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã cương quyết xử lý và đến nay gần như không còn. Sắp tới thì chắc là trong tháng 4 này, Bộ Thông tin Truyền thông đã có những cái chỉ đạo nhất định đối với các nhà mạng, giao hạn cho các nhà mạng phải làm triệt để và mạnh hơn nữa cái vấn đề sim rác, và sẽ có báo cáo lại bộ trong cái tháng 4 vừa sắp tới là sẽ có những cái báo cáo liên quan đến.
Tuy nhiên, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng cảnh báo.
Sau khi kiểm soát tốt vấn nạn sim giác.
Các đối tượng lừa đảo đã biến đổi hình thức bằng cách ứng dụng.
Các mạng xã hội hoặc các cuộc gọi của bên thứ ba như Zalo, Facebook, Viber.
Bởi chỉ qua giả quét, đơn vị này đã ngăn chặn 1.700 trang web có dấu hiệu lừa đảo.
Yêu cầu người dùng cung cấp các tài khoản mạng xã hội.
Nếu không ngăn chặn, sẽ có 3,1 triệu người truy cập vào những trang này.
Dẫn đến xác suất lừa đảo có thể rất lớn.
Bắt đầu từ khoảng nửa năm đến hơn một năm gần đây.
Các đối tượng chuyển hướng sang tiếp cận trực tiếp với các nạn nhân qua mạng xã hội là nhiều.
Qua các nền tảng OTT gọi điện thứ ba.
Mặc dù có thông tin số điện thoại của nạn nhân rồi.
Nhưng mà chúng chuyển qua là chúng tìm Zalo hay tìm Viber.
Hay tìm các cái mạng xã hội của nạn nhân để sau đó liên lạc với các cái nạn nhân qua các cái nền tảng OTT và như thế.
Các nền tảng mạng xã hội như vậy, từ đó làm quen và cũng như tạo niềm tin để lừa đảo tiếp.
Đối với những cái việc mà sử dụng các nền tảng OTT thì.
Chúng ta có thể hoàn toàn hãy thiết lập những bước bảo mật như là không tiếp nhận cuộc gọi từ những cái số lạ.
Hoặc là hạn chế nhắn tin gọi điện với những người lạ.
Đấy là những cái cách có thể giúp chúng ta tránh bị lừa đảo trực tuyến.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn tội phạm công nghệ hoạt động.
Tuy nhiên hiện nay, các thủ đoạn của những đối tượng xấu vẫn luôn biến đổi một cách tinh vi.
Nhằm trôn tránh sự kiểm soát của nhà mạng và các đơn vị quản lý.
Vậy nên người dân vẫn cần nâng cao cảnh giác, không cung cấp thông tin cá nhân.
Kể cả thông tin tài khoản mạng xã hội.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 44.
NQCP, trong đó yêu cầu tăng cường quản lý, thực hiện các giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Tại nghị quyết này, Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan địa phương bám sát diễn biến kinh tế thế giới, trong nước.
Để điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời và hiệu quả.
Kiên định nhất quán định hướng ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng gắn với ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, an toàn hoạt động ngân hàng.
Và hệ thống các tổ chức tín dụng, theo dõi chặt chẽ tình hình, kết quả cấp tín dụng của hệ thống.
Các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế, kết quả cấp tín dụng của từng tổ chức tín dụng.
Ngân hàng thương mại để chủ động có biện pháp điều hành tăng trưởng tín dụng hiệu quả.
Khả thi, kịp thời theo thẩm quyền và đúng quy định, bảo đảm thực hiện các chỉ tiêu tăng trưởng.
Tín dụng đã đề ra trong năm 2024, đáp ứng đầy đủ nhu cầu vốn tín dụng của nền kinh tế.
Vâng thưa quý vị, như trước đây.
Truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh về tình trạng thiếu nước sạch tại khu đô thị Thanh Hà.
Hàng chục nghìn người dân tại 23 trung cư thuộc khu đô thị Thanh Hà, thành phố Hà Nội.
Khi đó vẫn luôn sống chật vật trong cảnh khát nước sạch.
Và sau nhiều tháng chờ đợi thì mới đây cư dân Thanh Hà cũng đã có nước sạch trở lại.
Không còn cảnh phải xếp hàng đi xin từng xô, chậu nước hay mua từng bình nước sạch về dùng như trước đây.
Gia đình chị Đồng Thị Thu Hương cũng như các hộ gia đình khác tại đây.
Giờ đã.
Thoải mái nấu nướng, giặt giũ mà không còn lo thiếu nước.
Chị cũng cho biết nước bây giờ sạch hơn, trong hơn và không còn mùi, không còn nhớt.
Tâm trạng mà khi mà được nghe là cấp nước sạch của Hà Đông trở lại.
Thì bản thân là cư dân chúng tôi thì rất là vui.
Mà cảm thấy nó rất yên tâm ấy, mình có được nước sạch để về cho chúng tôi dùng.
Rất là yên tâm.
Chúng tôi cũng hy vọng là đến đợt tới này.
Còn giữ nguồn nước sạch và những nước nó ổn định.
Để cho cư dân chúng tôi để sinh hoạt cuộc sống hàng ngày.
Tạm thời hiện trước mắt là cư dân cũng đã ổn định cái cuộc sống sinh hoạt của mình.
Cũng không phải là nơm nớp là lo về trữ nước hay tích nước nữa.
Cũng như nhà em, nhà tôi hôm nay thì là cũng đã cất những cái đồ dụng cụ chứa nước.
Thế còn là về chất lượng thì hiện tại là nước trong sạch.
Và cũng không còn có cái mùi như ngày mà đang còn cái sử dụng cái nước mà không an toàn kia.
Được biết, để cấp nước sạch sinh hoạt trở lại cho người dân.
Khu đô thị Thanh Hà, chủ đầu tư công ty cổ phần phát triển địa ốc Cienco 5.
Đã chấm dứt hợp đồng với công ty cổ phần nước sạch Nam Hà Nội.
Và công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà, mà thay vào đó là công ty nước sạch Hà Đông.
Tuy nhiên, do đang trong giai đoạn chuyển giao nhà cung cấp.
Nên còn vướng mắc một số vấn đề như giấy tờ pháp lý vẫn chưa được hoàn thành.
Và công bố rõ ràng, cư dân cũng lo lắng không biết nguồn nước sạch sẽ duy trì được bao lâu.
Bây giờ nước của Hà Đông cung cấp lại.
Thì chúng tôi cũng có gọi là một phần yên tâm về chất lượng nước.
Thế nhưng thực sự là chúng tôi cũng chưa nhận được một cái thông báo hay một cái văn bản hay là chính thức.
Là như thế nào, đã cung cấp nước đầy đủ cho chúng tôi hay chưa và nguồn nước có thực sự sạch hay chưa.
Điều đấy chúng tôi vẫn còn băn khoăn, mong là có một cái văn bản, có một cái cơ sở gì đấy.
Để chúng tôi hoàn toàn yên tâm để có nước trở lại bình thường hay không.
Và nước có đảm bảo sạch cho chúng tôi hay không.
Đấy là vấn điều đấy là chúng tôi đang rất là mong muốn.
Hiện nay, nguồn nước cư dân Thanh.
Hà đang sử dụng là nguồn nước mặt sông Đuống đạt tiêu chuẩn.
Để bảo đảm tiêu chí an toàn, điều tiết đủ nước, nhất là trong đợt cao điểm mùa hè.
Các đơn vị chức năng đang đẩy nhanh tiến độ.
Tuy nhiên, để người dân không còn lo lắng tình trạng mất nước sẽ xảy ra.
Rất mong các cơ quan chức năng sớm có thông tin rõ ràng về đơn vị cấp nước.
Để người dân yên tâm sinh sống.
Thưa quý vị, theo thông tin từ ngân hàng MB cho biết.
Mặc dù công ty Quang Minh đã khởi kiện MB nhưng nhiều lần không tham gia làm việc.
Theo thông báo của tòa án.
Tới nay vụ việc vẫn đang được tòa án xem xét giải quyết.
Trên cơ sở nêu trên, MB thể hiện quan điểm xuyên suốt.
Yêu cầu công ty Quang Minh thực hiện thanh toán toàn bộ nghĩa vụ gốc lãi tại MB.
Các tranh chấp về pháp lý, MB cam kết cung cấp cho cơ quan tư pháp.
Đầy đủ các căn cứ xác đáng để bảo vệ quyền lợi của MB.
Cụ thể, khoản vay trung hạn MB đã giải ngân là khoảng
Tỷ đồng nhưng công ty Quang Minh không đáp ứng được điều kiện hoàn thiện pháp lý.
Dựa theo thỏa thuận tại hợp đồng tín dụng nên MB chưa thực hiện giải ngân tiếp.
Đối với khoản vay ngắn hạn 40 tỷ đồng, MB đã giải ngân nhiều lần.
Theo nhu cầu vốn lưu động cho công ty Quang Minh.
Quý 1 năm 2020, công ty Quang Minh gặp khó khăn không trả được nợ trung hạn.
MB đã hỗ trợ thực hiện cơ cấu nợ cho công ty Quang Minh hai lần.
Quý 3 tháng 4 năm 2020, công ty Quang Minh tiếp tục vi phạm các cam kết trả nợ.
Tháng 12 năm 2020, mặc dù công ty Quang Minh đã nợ xấu, nợ nhóm 4.
Và vi phạm các cam kết cơ cấu nợ nêu trên, nhưng MB chưa thực hiện các biện pháp thu giữ.
Và xử lý tài sản đảm bảo để thu hồi nợ xấu.
MB vẫn tiếp tục hỗ trợ công ty Quang Minh thông qua phương án và lộ trình kế hoạch trả nợ mới.
Theo đề xuất của chính công ty Quang Minh.
Tuy nhiên, công ty Quang Minh tiếp tục vi phạm các cam kết mới.
Nên MB chính thức thực hiện các biện pháp xử lý tài sản đảm bảo để thu nợ.
Trong bối cảnh những lỗ hổng an ninh mạng và thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi khó lường hơn.
Việc trang bị kiến thức đầy đủ cũng như cẩn trọng trong giao dịch thanh toán hàng ngày.
Là những yếu tố rất cần thiết cho cuộc sống số.
Bên cạnh những nỗ lực tăng cường an ninh hệ thống và bảo mật thông tin của ngân hàng.
Việc cung cấp một sản phẩm bảo hiểm như một lớp bảo vệ thứ hai cho khách hàng.
Trước những nguy cơ tổn thất tài chính phát sinh trực tiếp từ các rủi ro an ninh mạng.
Khi tham gia bảo hiểm an ninh mạng.
Khách hàng có tài khoản ngân hàng có thể an tâm thực hiện các giao dịch thanh toán qua mạng.
Bao gồm thanh toán chuyển khoản và thanh toán thẻ.
Một trong những lợi ích hàng đầu của sản phẩm bảo hiểm an ninh mạng MIC.
Là mức phí hấp dẫn chỉ từ 94.000 đồng mỗi tháng.
Khách hàng sẽ được hưởng quyền lợi bồi thường đến 5.000 usd.
Bảo hiểm an ninh mạng MIC của MB bảo vệ khách hàng trước các hình thức tấn công phổ biến.
Như giao dịch gian lận, bị trộm cắp danh tính, bảo hiểm cho chi phí phục hồi.
Hành vi tống tiền qua mạng, bảo vệ mua sắm trực tuyến.
Với những quyền lợi ưu việt phù hợp với xu hướng hành vi tiêu dùng của khách hàng.
Bảo hiểm an ninh mạng sẽ trở thành một người bạn đồng hành, tấm lá chắn kiên cố.
Bảo vệ tối ưu cho khách hàng có tài khoản ngân hàng khi mua sắm thanh toán qua mạng.
Thị trường lao động ở Bình Dương đã có dấu hiệu khởi sắc.
Các ngành nghề trước đây bị giảm đơn hàng nhiều như dệt may, gỗ, da giày, điện tử.
Thì hiện nay đã có tín hiệu vui trở lại với nhiều đơn hàng.
Chính vì thế mà nhiều doanh nghiệp ở tỉnh Bình Dương đang có nhu cầu tuyển dụng lao động với số lượng lớn.
Đặc biệt là những thành phố của Bình Dương có vị trí địa lý gần với thành phố Hồ Chí Minh như Thuận An, Dĩ An.
7 giờ sáng tại một công ty may ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Không khí tuyển dụng rất nhộn nhịp và khẩn trương.
Mục tiêu tuyển dụng là tăng thêm 1.500 công nhân và gần 300 vị trí việc làm khác.
Nâng tổng số người lao động của công ty lên con số hơn 6.000.
Mức cao nhất đối với quy mô hiện tại của doanh nghiệp.
Vì tình hình kinh doanh của công ty đang ngày một tốt lên.
Sau đại dịch, chúng tôi bắt đầu nhận được thêm nhiều đơn đặt hàng, nên chúng tôi phải tuyển dụng thêm nhiều công nhân. We have got the good orders. Then we need to again.
Thời điểm này, thị trường tuyển dụng lao động Bình Dương diễn ra sôi động.
Nhiều doanh nghiệp mang bàn ghế ra trước cổng công ty hoặc ngay cổng khu công nghiệp để tuyển công nhân.
Trong thông báo tuyển dụng, hầu hết các doanh nghiệp đưa ra mức thu nhập hấp dẫn.
Từ 8 đến 14 triệu đồng một tháng.
Công ty chúng tôi tuyển dụng khoảng 200 người, chủ yếu vào khâu sản xuất.
Ngoài lương theo tiêu chuẩn, công ty chúng tôi cũng phụ cấp cho người lao động khi vượt sản lượng, phụ cấp ngoại ngữ.
Hiện tại, những đơn hàng của chúng tôi phải hoàn thành trong quý 1 lên tới 1 triệu sản phẩm.
Mỗi doanh nghiệp ở Bình Dương sử dụng nhiều kênh khác nhau để tuyển dụng trong dịp này.
Như tuyển trực tiếp tại công ty, qua kênh giới thiệu từ người lao động đang làm việc tại công ty.
Tuyển tại các điểm lưu động đặt bên ngoài công ty.
Liên kết với Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bình Dương với nhiều hình thức quảng bá từ offline đến online.
Tháng đầu năm, nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp trên địa bàn là khoảng từ 25.000 đến 30.000.
Trong đó tập trung vào nhóm lao động có tay nghề và lao động phổ thông.
Và dự kiến là trong năm 2024 là cái nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp trên địa bàn là khoảng 50 đến 60.
Xu hướng chung hiện nay là các doanh nghiệp tuyển dụng các lao động có tay nghề tăng và lao động phổ thông.
Cái xu hướng giảm.
Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2024, gọi tắt là HIFF 2024.
Diễn ra từ ngày 6 đến ngày 13 tháng 4, quy tụ nhiều tên tuổi trong làng điện ảnh thế giới.
HIFF năm 2024 sẽ mở màn bằng bộ phim Bolero của Pháp.
Cùng với sự xuất hiện trên thảm đỏ của nữ đạo diễn Anne Fontaine và nam diễn viên.
Đạo diễn người Hàn Quốc Kim Jee-woon, người đã được giới yêu nghệ thuật thứ bảy biết đến với các bộ phim.
Kim Ji Woon tham gia liên hoan phim với vai trò khách mời đặc biệt.
Xuất hiện cùng Kim Jee-woon còn có nhà sản xuất Jaewon Choi với vai trò cố vấn cho HIFF năm 2024.
Trong hạng mục Directorial Symphony, tiêu điểm đạo diễn, vinh danh tài năng cống hiến của các cá nhân.
Cho nền điện ảnh thế giới có sự xuất hiện của đạo diễn Nhật Bản Koreeda Hirokazu.
Ở hạng mục phim đầu tay và phim thứ hai có sự xuất hiện của biên tập người Mỹ gốc Việt Tom Cross.
Trong vai trò giám khảo.
Tom Cruise từng thắng giải Oscar ở hạng mục biên tập phim xuất sắc với bộ phim Whiplash vào năm 2000.
Và cũng là biên tập các bộ phim nổi tiếng của Hollywood như La La Land, No Time to Die.
Thưa quý vị, điểm nhấn của Ngày hội Du lịch 2024 là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Mặc dù trong bối cảnh tình hình kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng với tiêu chí phục vụ người dân.
Và du khách có một mùa du lịch sôi động, các doanh nghiệp lữ hành đã tung ra hàng loạt ưu đãi.
Dành cho khách hàng tại Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 với chủ đề 20 năm hành trình sống động.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, điểm nhấn của Ngày hội Du lịch 2024 là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Mặc dù trong bối cảnh tình hình kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng với tiêu chí phục vụ người dân.
Và du khách có một mùa du lịch sôi động, các doanh nghiệp đã tham gia hưởng ứng mạnh mẽ.
Chương trình kích cầu du lịch.
Theo thống kê, đến nay đã có gần 400 sản phẩm, dịch vụ du lịch của các công ty lữ hành.
Các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan đăng ký tham gia chương trình với nhiều chính sách khuyến mãi.
Giá ưu đãi lên đến 50%. Cùng với đó là nhiều quà tặng và các dịch vụ đi kèm hấp dẫn.
Khi khách đến tham quan ngày hội và đăng ký tour du lịch.
Theo đó, khách hàng đăng ký tour du lịch tại Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được hưởng khuyến mãi giảm giá từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng.
Cho 35 đường tour du lịch trong và ngoài nước.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 có sự tham gia của hơn 100 gian hàng.
Trong đó, có 43 gian hàng các tỉnh thành, 35 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch và các đơn vị khác.
Bên cạnh đó, ngày hội còn có chuỗi các hoạt động hội thảo, hội nghị xúc tiến.
Về các vấn đề đang được xã hội quan tâm như đào tạo nguồn nhân lực, nguồn lao động.
Mô hình kinh doanh theo xu hướng mới.
Lãnh đạo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định, qua 19 năm tổ chức, Ngày hội du lịch.
Phố đã khẳng định được vị thế, vai trò là một trong những sự kiện thường niên quan trọng.
Của ngành du lịch thành phố nói riêng và cả nước nói chung.
Sau 12 năm chờ đợi, người dân Thành phố Hồ Chí Minh sắp chính thức được trải nghiệm tuyến đường sắt.
Sự mong chờ không chỉ để trải nghiệm mà còn tạo tiền đề để người dân tiếp cận.
Với tiện ích công cộng.
Từ đó lựa chọn thay thế làm phương tiện đi lại thay cho xe cá nhân.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay. Lần đầu tiên tôi ngồi metro Việt Nam thì tôi cảm giác là êm và tốc độ nhanh, không có giật. Và những cái điều đấy thì tôi nghĩ rằng là nên sớm đưa vào, có nghĩa là bây giờ là thử nghiệm rồi, nên sớm đưa vào cho bà con mình có thể dùng được. Và tôi nghĩ đây là một phương tiện giao thông rất là tốt cho thành phố Hồ Chí Minh trong cái điều kiện.
Ngay từ đầu năm nay, Ban quản lý đường sắt đô thị tp Hcm đã mở các đợt chạy thử.
Nhằm tạo cơ hội cho du khách kiều bào, giới văn nghệ sĩ được tiếp cận trải nghiệm tàu metro.
Và cũng là dịp để theo dõi đánh giá từng bước về khả năng vận hành.
Tiếp nhận thông tin và mức độ an toàn cần thiết ban đầu.
Lần đầu tiên là chúng tôi.
Chạy thử đoàn tàu với cái kịch bản là hai đoàn tàu sẽ chạy song song với nhau.
Sẽ giao nhau tại cái khu vực ở ga Phước Long và ga Rạch Chiếc.
Đây là một trong những cái công tác chuẩn bị để thử nghiệm cái việc mà chạy song song.
Sau đó là tiến đến cái việc mà sau khi mà ban đường sắt đô thị phối hợp đào tạo cơ bản.
Những cái kiến thức vận hành cho cái công ty, đội ngũ nhân viên vận hành công ty đường sắt đô thị.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành là khai thác thử với sự vận hành hoàn toàn của các nhân sự Việt Nam.
Để tiếp quản.
Chuẩn bị cho cái kế hoạch mà khai thác tuyến đường sắt đô thị vận hành thương mại vào tháng 7 năm 2024 là trong năm nay.
Từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9 sẽ vận hành 7 đoàn tàu loại 3 toa, hoạt động từ 5 đến 22 giờ.
Thời gian giãn cách là 12 phút mỗi chuyến.
Giờ cao điểm chạy tăng tần suất 8 phút mỗi chuyến.
Tiếp đến từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 12, vận hành 12 đoàn tàu loại 3 toa.
Từ 5 đến 22 giờ 30 phút, từ 8 đến 10 phút một chuyến.
Các ngày thứ Bảy, Chủ nhật, lễ Tết, tuyến sẽ vận hành 9 đoàn tàu loại 3 toa.
Và giai đoạn 3 từ đầu năm 2025 trở đi sẽ lấy kết quả lưu lượng hành khách của giai đoạn 1 và 2.
Và một số vấn đề kết nối với các nhà ga để vận hành.
Đứng về giao thông đương nhiên sẽ phải thay đổi.
Là bởi vì chúng ta có những cái phương tiện nghĩa là chạy dưới đất hiện đại hơn, êm ái hơn.
Và chở được rất nhiều nghĩa là hành khách hơn.
Đi về tất cả các quận huyện của chúng ta hiện tại mà nó có những cái đường sắt đã có cụ thể.
Thì tôi tin rằng cái giao thông trên mặt đất nó sẽ được cải thiện, chưa phải là hoàn hảo lắm.
Nhưng đương nhiên sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề về ách tắc về giao thông.
Vấn đề thứ hai nữa là đối với kinh tế thì tôi tin rằng là có những cái chuyến tàu như thế này.
Thì đứng về kinh tế mà nói đó thì nó rất thuận tiện và cho thành phố của chúng ta.
Bởi vì nó giao lưu được rất.
Nhiều, nghĩa là các phương tiện đi lại để cho những người mà tham gia giao thông.
Nó nhanh nhẹn hơn, nó chuyển tải được nhiều hơn, kinh tế sẽ đương nhiên sẽ phát triển.
Có lẽ đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng thì để thay đổi thói quen sử dụng.
Phương tiện giao thông cá nhân từ hàng chục năm qua sang một phương tiện giao thông công cộng.
Không phải chuyện một sớm một chiều, song sự tiện nghi, thoáng mát và hấp dẫn.
Chi phí hợp lý, hệ sinh thái kết nối đồng bộ tiện ích giao thông cùng.
Động nhanh và tích cực tới thói quen đó.
Bởi thực tế sử dụng xe máy cá nhân cũng gặp nhiều áp lực như tiềm mẩn tai nạn.
Thường xuyên ủng tắc, ô nhiễm khói bụi, nắng nóng, mưa to gió lớn.
Nhiều khi người ta cũng thấy cái phương tiện giao thông này nó tiện ích.
Nhưng mà người ta cũng không bỏ được cái thói quen đi xe gắn máy đâu.
Nhưng mà để từ từ mà tôi nghĩ là người Việt mình làm rất thích khám phá.
Tò mò khám phá thì chắc chắn họ sẽ đi thử và họ sẽ phát hiện được cái tiện ích như vậy.
Và dần dần họ sẽ bỏ được cái thói quen là đi xe gắn máy.
Thì tôi nghĩ là cái gì cũng vậy, bất cứ một cái sự thay đổi nào.
Nó cũng cần phải có thời gian.
Nhưng mà để giúp cho cái người dân thay đổi được cái thói quen như vậy.
Thì mình phải trang bị cái cơ sở hạ tầng phải tối ưu như thế này.
Thì người ta mới tin được chứ.
Chứ nếu mà mình cứ vận động người ta bỏ một cái thói quen chưa tốt.
Mà mình thay vào đó bằng một cái phương tiện nào khác chưa tốt bằng.
Thì làm sao mà người ta nghe theo được.
Thì tôi tin là với cái hệ thống giao thông như vậy.
Thì sẽ giúp cho người dân người ta tin tưởng và người ta sẽ bắt đầu theo cái guồng như vậy.
Chính thức khởi công từ tháng 8 năm 2012.
Tuyến metro số 1 là giấc mơ của người dân thành phố.
Tuy nhiên, điệp khúc lỗi hẹn của Metro Bến Thành Suối Tiên.
Cũng khiến người dân không ít lần thở dài.
Trước kế hoạch vận hành theo các giai đoạn đã đặt ra.
Một lần nữa người dân thành phố lại tràn đầy niềm tin và cũng đặt nhiều kỳ vọng.
Họ tin tưởng vào các cấp lãnh đạo, nhà thầu thi công và các đơn vị có liên quan.
Cùng nhau bứt tốc, vượt mọi cản trở cuối cùng để đưa con tàu tiến thẳng về đích như đã hẹn.